Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin tổng hợp về tình hình Covid.
Virus viêm gan bí ẩn trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Chúc quý vị có một ngày mới hứng khởi và tràn đầy năng lượng.
Đầu tiên hãy cùng chúng tôi nhắc lại về vụ việc đau lòng vừa mới xảy ra tại Hải Dương.
Mặc dù chưa biết nguyên nhân có phải nữ giáo viên này nhảy sông cùng hai con do trầm cảm hay không.
Thế nhưng hành động dại dột này đã làm dấy lên lo ngại về căn bệnh trầm cảm của phụ nữ sau sinh.
Kết quả này cũng được Trung tâm Y tế UVA Health ở Mỹ chứng minh.
Cụ thể, kết quả nghiên cứu do Trung tâm Y tế UVA Health ở Mỹ công bố mới đây cho thấy.
Tỷ lệ phụ nữ bị trầm cảm sau sinh ở nước này đã gia tăng trong năm 2000.
Năm đầu tiên bùng phát đại dịch Covid-19.
Theo nghiên cứu của UVA Health, các bang có tỷ lệ phụ nữ trầm cảm sau sinh cao hơn thường có số ca tử vong vì Covid-19.
Và tỷ lệ thất nghiệp ở phụ nữ thấp hơn.
Các nhà nghiên cứu lý giải nguyên nhân có thể do cơ hội tiếp cận các hệ thống hỗ trợ đối với phụ nữ ở những bang đó ít hơn.
Khiến họ dễ rơi vào trạng thái trầm cảm sau sinh.
Tiến sĩ Jennifer L. Penny, trưởng nhóm nghiên cứu cho biết.
Trầm cảm sau sinh không chỉ tác động tiêu cực đến người mẹ mà còn đối với đứa con.
Do đó, điều quan trọng là cần xác định những yếu tố làm tăng nguy cơ mắc các triệu chứng trầm cảm sau sinh ở phụ nữ.
Theo UVA Health, tỷ lệ trầm cảm sau sinh ở phụ nữ Mỹ đã tăng từ 6,5% lên 6,9% trong năm đầu tiên của đại dịch COVID-19.
Một nghiên cứu công bố vào tháng trước cho thấy trầm cảm trong giai đoạn dịch Covid-19 cũng ảnh hưởng đến các bà mẹ mới sinh con ở các quốc gia khác.
Cụ thể, nghiên cứu quốc tế lớn do các nhà nghiên cứu Israel đứng đầu, được thực hiện tại Israel.
Albania, Bulgaria, Cộng hòa Síp, Hy Lạp, Malta, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Vương quốc Anh, Thổ Nhĩ Kỳ, Brazil và Chile.
Các nhà nghiên cứu đã khảo sát hơn 7.600 phụ nữ, trong đó có 730 phụ nữ Israel gốc Ả Rập và Do Thái.
Trong phạm vi nghiên cứu ở Israel, 58% số phụ nữ gốc Ả Rập cho biết họ có các triệu chứng trầm cảm so với 36% phụ nữ Do Thái.
Tỷ lệ mắc các triệu chứng trầm cảm sau sinh ở phụ nữ thất nghiệp cao gấp 3 lần so với những người phụ nữ có việc làm.
Nhìn chung, tỷ lệ phụ nữ trầm cảm sau sinh theo nghiên cứu này tăng gấp 3,5 lần trong đại dịch Covid-19.
Con số trầm cảm sau sinh tăng gấp 3,5 lần trong lần đại dịch năm đầu tiên đã được chứng minh.
Đến thời điểm này, đây đã là năm thứ ba chúng ta chứng kiến những mất mát không tưởng về người, về của trên khắp thế.

Đó, vấn đề trầm cảm của phụ nữ sau sinh cần được quan tâm hơn bao giờ hết.
Hy vọng đại dịch này sẽ giúp con người bản lĩnh và kiên cường hơn.
Chí ít chúng ta đã sống và lựa chọn được sống thay vì ngã xuống do dịch bệnh.
Vì vậy, các mẹ bỉm sữa ơi, hãy thật tích cực lên nhé.
Ngày mai mặt trời vẫn sẽ mọc và mọi chuyện đều sẽ qua thôi.